Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục kết hợp với dãy ngắp thấp phát triển.
Vì thế nó tiếp tục gây mưa rông nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Hay cả Lào Cai hoặc là Yên Bái sẽ có lượng mưa lớn từ 80 150 mm trên ngày.
Và mưa có thể kéo dài đến hết ngày 29 tháng 5.
Chính vì vậy mà trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông từ 2 cho đến 4 mét.
Cùng với đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp.
Với những cơn mưa rào và rông xuất hiện rồn rập bất kể ngày đêm như vậy.
Thì nền nhiệt tại các tỉnh miền Bắc trong ngày mai sẽ không cao.
Khu vực có mưa nhiều như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Hay Lào Cai, Yên Bái, nhiệt độ là từ 27 cho đến 29 độ.
Ở khu vực đông băng, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút là từ 30 cho đến 32 độ.
Với miền Trung, chỉ khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh là những vùng chịu tác động.
Của rãnh mây rông của khối không khí lạnh, trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông.
Do vậy nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực này sẽ chỉ trong khoảng là từ 32 cho đến 33 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng giảm xuống còn là 34 cho đến 36 độ.
Nắng nóng vẫn xuất hiện diện rộng nhưng không còn gây gắt nữa.
Mưa cũng đang xuất hiện nhiều ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều và tối.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trong ngày ở hai khu vực này trời vẫn có nắng nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục duy trì trong khoảng là 32 cho đến 34 độ.
Còn các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Thậm chí ở các tỉnh miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng cục bộ.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Cũng có mưa rào và rông về chiều và tối.
Riêng đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió hướng nam đến đông nam với cường độ cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.